Chào quý vị khán giả, thông tin mới nhất liên quan đến vụ Việt Á.
Tỉnh ủy Trà Vinh đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Kiên Sóc Kha, giám đốc, và Nguyễn Hữu Phước, phó giám đốc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh.
Ông Kha và ông Phước có những vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu kiểm tra để cấp dưới vi phạm trong đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty Việt Á gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả hai đã thiếu sâu sát trong quản lý để một số đảng viên, công chức viên chức.
Tự ý nhận tiền của Việt Á trái quy định, dẫn đến bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đắc Thanh, Phó Giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Văn Lơ, nguyên Giám đốc CDC Trà Vinh.
Lê Văn Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thuộc CDC Trà Vinh.
Và Nguyễn Văn Truyền, chuyên viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế Trà Vinh để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá chuyên án mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy.
Và sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở kinh doanh lưu trú karaoke massage Hoài Thu 2.
Thôn Tiền Phong, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 7 đối tượng đang tổ chức sử dụng ma túy trong phòng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trương Anh Tuấn, trú tại Thanh Khê, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch.
Thu giữ thêm 164 viên hồng phiến, hai gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng, 8 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Trong khi đó, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Quốc Việt.
Về hành vi trộm cắp xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Việt khai nhận đã trộm cắp xe mô tô của một người dân.
Đang để tại thôn Quảng Khai, xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên.
Ngoài ra, đối tượng cùng hai đồng phạm đều ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đã gây ra 5 vụ trộm cắp xe mô tô khác tại các địa bàn huyện Bình Xuyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định vừa triệt phá thành công.
Chuyên án trộm cắp cây cảnh, bắt tạm giam 4 đối tượng và thu giữ hàng chục cây cảnh là tang vật trong vụ án này.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm cây mai cảnh vừa xảy ra trên địa bàn thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định trong thời gian gần đây.
Ông Huỳnh Văn Quyền, nạn nhân trong vụ trộm cho biết, mặc dù vườn cây gia đình ông được rào chắn kiên cố.
Có lắp đặt hệ thống camera giám sát và thiết bị báo động chống trộm.
Song các đối tượng vẫn liều lĩnh đột nhập và gây án. Tối hôm đó là khoảng 0 giờ 40 phút, là 1 giờ kém 20, tôi nghe tiếng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng các dấu vết thu thập tại hiện trường và những thông tin do bị hại cung cấp.
Các đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cây cảnh trên địa bàn đã dần lộ diện.
ông huỳnh văn quyền nạn nhân trong vụ trộm cho biết mặc dù vườn cây gia đình ông được rào chắn kiên cố
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Gia Hiệp, thường trú tại huyện Tây Sơn, Nguyễn Khắc Được.
Nguyễn Huy Thanh và Trần Văn Tưởng cùng chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài và mua cỏ Mỹ sử dụng nên đã bàn bạc cùng nhau đi trộm tài sản.
Thủ đoạn của chúng là thuê trọ ở địa bàn lân cận, sau đó ban đêm điều khiển mô tô đến địa bàn thị xã An Nhơn để gây án.